Tổng số tiền cả nhóm này đã chiếm đoạt lên tới hơn 20 tỷ đồng.
Thu thập tài liệu chứng cứ, công an xác định Đoạn Vũ Trường sinh năm 1991.
Chú tại huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị, là đối tượng chuyên cung cấp số tài khoản.
Cho các đối tượng khác lừa đảo chuyển tiền vào tài khoản đó để hưởng lợi trái phép.
Sau khi có đủ căn cứ, công an thị xã Thái Hòa đã tiến hành giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Đỗ Thiên Hưng, Võ Văn Mỹ, Võ Minh Tình và Vũ Quốc Bá.
Cùng chú tại huyện Triệu Phong, Quảng Trị về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khám xét và thu giữ một ô tô, 8 điện thoại di động, một máy tính laptop, hơn 300 triệu đồng tiền mặt.
Các đối tượng đã chiếm đoạt của nhiều bị hại trên phạm vi toàn quốc.
Với số tiền lên tới hơn 20 tỷ đồng.
Trung bình mỗi ngày, chúng chiếm đoạt từ vài chục triệu đồng cho đến vài trăm triệu đồng.
Bốn đối tượng đang có hành vi đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa.
tại một căn nhà hai tầng thuộc thôn lê

Vừa bị công an tỉnh Hưng Yên bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ hơn 215 triệu đồng trên chiếu bạc và trên người các đối tượng.
Một bộ bát đĩa, 4 quân vị, 17 điện thoại di động, 5 ô tô cùng các vật chứng liên quan.
Được biết đây là nhóm đánh bạc chuyên nghiệp do Nguyễn Tất Thuận sinh năm 1986.
chú tệ tỉnh Thái Bình cầm đầu.
Thuận tìm địa điểm, chuẩn bị dụng cụ phục vụ việc đánh bạc rồi thuê các đối tượng thu phế các con bạc và canh gác.
Các đối tượng thường xuyên thay đổi địa điểm tổ chức đánh bạc di động trên địa bàn bốn tỉnh là Hưng Yên, Hà Nam, Nam Định, Thái Bình.
Nên gây rất nhiều khó khăn cho lực lượng vây bắt.
Vào trường ngày hôm qua, một vụ cháy đã xảy ra tại cơ sở Sơn Tĩnh Điện nằm tại tổ 80 số 11 đường Giáp Văn Cương.
Quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng.
Do ông Nguyễn Cữu Thái.
sáu mươi một tuổi làm chủ
Trước đó, người dân phát hiện khói lửa bốc lên tại cơ sở trên nên đã hô hoán cho chủ cơ sở và nhân dân trong khu vực biết tìm cách cứu chữa.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an quận Liên Chiểu đã điều 3 xe chữa cháy đến hiện trường.
Lúc này thì ngọn lửa xuất phát tại khu vực sơn tĩnh điện cháy lan ra toàn bộ khu xưởng.
Lực lượng chữa cháy đã triển khai hai hướng tiếp cận bên hông và chính diện, phun nước dập tắt đám cháy.
Sau hơn 1 giờ đồng hồ, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Rất may do dập lửa kịp thời đã không để cháy lan sang nhà dân.
Đây là vụ cháy nhà kho thứ ba liên tiếp trên địa bàn quận Liên Chiểu chỉ chưa đầy một tháng.
Thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 vào sáng nay, mùng 1 tháng 7 cho biết.
Tính từ 6 giờ ngày 16 tháng 4 cho đến 6 giờ ngày hôm nay, mùng 1 tháng 7.
Việt Nam có 76 ngày không ghi nhận ca lây nhiễm.
Trong cộng đồng. Và Việt Nam được các chuyên gia quốc tế khuyến cáo cần cẩn thận trọng hơn.
Khi mà quyết định mở cửa đường biên giới hay là nối lại các đường bay quốc tế.
Đến thời điểm này thì 335 trên 355 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2 ghi nhận ở Việt Nam.
Đã được công bố khỏi bệnh, đã chiếm 94,4% tổng số ca bệnh và không có trường hợp nào tử vong do COVID-19.
Và hiện còn 20 bệnh nhân COVID-19 đang được điều trị tại các cơ sở y tế và đa số bệnh nhân.
Khỏe đều ổn định. Trong đó 4 người đã cho kết quả âm tính một lần và 5 người thì âm tính hai lần trở lên.
Với virus SARS-CoV-2 và đến thời điểm này thì nước ta còn 11 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Và thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh. Mời quý vị, các đồng chí và các bạn tiếp tục đón xem.
các chương trình khác của chúng tôi trên anntv